vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi còn bây giờ giang thái xin kính chào và hẹn gặp lại